Dù đứng trước làn sóng đổi mới mạnh mẽ của thời kỳ hội nhập và phát triển.
Cộng đồng dân tộc Thái vẫn luôn có ý thức bảo vệ bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Nhờ đó, văn hóa dân tộc Thái đã vững vàng tồn tại và thể hiện bản sắc riêng.
Trong bức tranh chung của 54 dân tộc anh em.
Văn hóa dân tộc Thái vừa giữ được tính truyền thống, vừa mang tinh thần hội nhập.
Điều đó đã tạo nên giá trị cũng như sức mạnh trường tồn cho văn hóa dân tộc Thái ngày hôm nay.
Ngoài ra, một số ít cư dân sinh sống ở phía tây Thanh Hóa và Nghệ An.
Đây là một dân tộc mà văn hóa của họ chứa đựng nhiều giá trị truyền thống.
Được cất giữ trong những di sản còn lưu giữ được cho đến ngày nay.

và hàng trăm con sống bằng nan tre để tạo nên một cây nêu độc đáo rực rỡ trung tâm của cả lễ hội

Người dân bản thường mất nhiều tuần để hoàn thành hàng chục chiếc trống chiêng nhiều màu sắc như thế này và hàng trăm con giống bằng nan tre để tạo nên một cây nêu độc đáo, rực rỡ, trung tâm của cả lễ hội.
Ta nói là cái sáng trá này là nó bao gồm tất cả những cái cây cỏ hoa lá rồi là chim muông, thú rừng ở trên rừng là họ thể hiện trên cây nêu.
Đấy là một cái ý nghĩa linh thiêng của nó. Cái cây nêu này.
Nó có một cái khung bốn chân và nó có hai cái cột cái nêu cao lên.
Hai cái cột cây nêu này nó tượng trưng cho đôi vợ chồng.
Phần lễ bao giờ cũng là phần linh thiêng nhất và thể hiện tín ngưỡng dân gian của đồng bào Thái.
Các vật phẩm cúng lễ là những đồ quan trọng với người Thái.
Bên cạnh lễ mặn, một số vật dụng quen thuộc trở thành hình ảnh biểu tượng của dân tộc như chiếc khăn piêu, những đồng bạc của người Thái cũng không thể thiếu trong mâm cúng lễ.
Khi trở thành một hoạt động cộng đồng, lễ hội không chỉ là dịp để những người con nuôi tới cả.
Sau phần làm lễ là nghi thức rước hoa ban hoa mạ.
Với người Thái, đây là hai loại hoa biểu tượng của dân tộc, cũng là loài hoa báo hiệu cho mùa lễ hết trá sắp đến.
Bởi vậy trong phần hội, nghi lễ rước hoa mạ, hoa ban là một phần nghi lễ quan trọng.
Báo với tổ tiên và thần linh rằng đã đến đúng thời điểm để tổ chức lễ hội.
Cái lễ rước này là nó mang cái ý nghĩa tượng trưng là đến cái mùa hoa mạ hoa ban nên người ta tổ chức cái buổi lễ Hét Trá này.
Nghĩa của nó như vậy. Không được làm vào những cái tháng khác. Thì mùng 2 tháng 9 thì chúng tôi cũng thường thường chúng tôi cũng vẫn là làm hội rồi. Còn làm lễ để đúng vào tháng 2 này mới làm lễ thực sự đấy.
Trong ngày hội, ngoài phần múa hát dân gian, khắp trá có lẽ là tiết mục được mong đợi nhất và là phần quan trọng nhất trong lễ hội.
Trong lễ hội, bà con đã chắt lọc những ý nghĩa tâm linh và đời sống đưa vào trong phần diễn trò của điệu khắp trá.
Khắp trá có làn điệu riêng, lúc vui nhộn, lúc thì du dương sâu lắng, còn được đệm thêm nhạc của sáo mo trầm bổng, nhịp rộn ràng.
Càng làm cho làn điệu này thêm hấp dẫn, linh thiêng. Khắp trá tái hiện lại cuộc sống.